Để cạnh tranh và phát triển, hệ thống ngân hàng Việt Nam đã tiên phong trong việc chuyển đổi số nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh, mở rộng khả năng tiếp cận dịch vụ ngân hàng tới mọi người dân, đặc biệt là người dân ở nông thôn, vùng sâu, vùng xa, không có điều kiện tiếp cận các dịch vụ ngân hàng truyền thống.
Với quy mô dân số 96 triệu dân, tỷ lệ người dân sở hữu điện thoại thông minh ở mức cao 72%, 62 triệu thuê bao 3G, 4G kết nối Internet, giới trẻ ưa thích công nghệ, tiềm năng và cơ hội để phát triển chuyển đổi số trong lĩnh vực ngân hàng ở Việt Nam là rất lớn.
Các ngân hàng thương mại Việt Nam cũng đã ý thức rõ về tầm quan trọng của việc chuyển đổi ngân hàng số và chủ động nghiên cứu các công nghệ mới để ứng dụng trong hoạt động kinh doanh, bước đầu đã đạt được những kết quả nhất định.
Bắt đầu xây dựng ngân hàng số.
Chúng tôi đi thẳng vào ngân hàng số 2.0, đó là hợp kênh, là omnichannel, tức là các kênh của ngân hàng có thể đưa vào một cái app, ví dụ như vừa ví phục vụ cho Unbank, vừa các giải pháp của ngân hàng số, và đang làm đồng hành là xây dựng ngân hàng 3.0, đó là xây dựng một hệ sinh thái cho ngân hàng, tức là không cần đến ngân hàng có thể làm được tất cả dịch vụ ngân hàng.
Để kịp thời nắm bắt, tận dụng hiệu quả những thành tiệu tiên tiến của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, các ngân hàng thương mại cũng đã hợp tác với các công ty fintech.
Nhằm ứng dụng những tiến bộ trong công nghệ tài chính vào số hóa các quy trình nghiệp vụ theo hướng tự động, thông minh để giúp ngân hàng số có thể tiến hành kinh doanh, cung ứng sản phẩm, dịch vụ dễ dàng trên nền tảng số, gia tăng trải nghiệm và gắn kết khách hàng.
WeShare dựa trên công nghệ Big Data và AI để phân biệt và đánh giá tín dụng của khách hàng, từ đó tạo nên mô hình quản trị rủi ro.
Từ việc thấu hiểu khách hàng, chúng tôi có thể cung cấp các đề án marketing, hỗ trợ các ngân hàng tiếp cận khách hàng.
Một cách nhanh chóng và chuẩn xác. Chúng tôi sẽ có thể hợp tác với các ngân hàng, các tổ chức tín dụng cung cấp công nghệ, nền tảng giúp họ hiểu hơn về khách hàng, từ đó đánh giá đúng khách hàng, giải quyết các thách thức kinh doanh mà các mô hình đánh giá tín dụng cũ không làm được.
Từ đó góp một phần nhỏ vào cuộc cách mạng công nghệ 4.0 ở Việt Nam.
Đây cũng là vấn đề được các chuyên gia, các nhà quản lý trao đổi, chia sẻ trong khuôn khổ của diễn đàn cấp cao và triển lãm quốc tế về công nghiệp 4.0.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Kim Anh nhấn mạnh, Ngân hàng Nhà nước sẽ hoàn thiện cơ chế, chính sách, tạo thuận lợi thúc đẩy mô hình kinh doanh, quản trị điều hành trong lĩnh vực ngân hàng theo hướng bứt phá, đổi mới sáng tạo nhưng vẫn chú trọng tới công tác đảm bảo an ninh mạng, hạn chế rủi ro và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.